Tiến tới chào mừng kỷ niệm 58 năm ngày truyền thống Bộ đội Biên phòng ngày 3 tháng 3 năm 1959.
Năm ngày biên phòng toàn dân, ngày 3 tháng 3 năm 1989, nhân dịp Xuân Đinh Dậu 2017 sắp tới.
Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng cũng vừa tổ chức gặp mặt báo chí.
Qua đó mong muốn báo chí tăng cường hơn nữa công tác tuyên truyền về biên giới, chủ quyền lãnh thổ.
Trong năm vừa qua, được sự quan tâm sâu sát của lãnh đạo các cơ quan báo chí.
Sự gắn bó của đội ngũ cán bộ, phóng viên, công tác tuyên truyền về biên giới và bộ đội biên phòng.
Đã phản ánh sinh động các hoạt động về phong trào toàn dân tham gia xây dựng, quản lý.
Bảo vệ đường biên, mốc giới, chung sức xây dựng nông thôn mới, nâng bước em đến trường.
Mô hình kết nghĩa bản bản ở các tuyến biên giới đất liền.
Giúp dân chuyển đổi cây trồng vật nuôi.
Phát triển kinh tế xã hội, xây dựng biên giới hòa bình hữu nghị với các nước láng giềng.
Bước sang năm 2017, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng cũng đề nghị các cơ quan báo chí.
Tiếp tục quan tâm hơn nữa đến công tác tuyên truyền về sự nghiệp bảo vệ chủ quyền, an ninh biên giới.
Để các cấp, các ngành cùng quân dân cả nước thường xuyên nâng cao trách nhiệm đối với sự nghiệp bảo vệ chủ quyền.
Lãnh thổ của Tổ quốc, qua đó cổ vũ, động viên, khích lệ cán bộ, chiến sĩ bộ đội biên phòng.
Và đồng bào các dân tộc nơi biên giới.